Thực hiện chương trình giám sát việc ban hành và thực hiện chính sách pháp luật về bảo vệ môi trường.
Đối với khu công nghiệp, khu chế xuất và cơ sở sản xuất có nguy cơ ô nhiễm môi trường cao tại tỉnh Lào Cai.
Đoàn giám sát của Ủy ban Khoa học, Công nghệ và Môi trường đã làm việc với Ban Quản lý Khu Công nghiệp Tàng Lỏng.
Và Công ty Cổ phần Hóa chất Đức Giang, Lào Cai.
Trước đó năm 2017, qua quá trình kiểm tra giám sát, bên cạnh những kết quả đạt được.
Thì công tác bảo vệ môi trường của khu công nghiệp còn bộc lộ những tồn tại và những hạn chế cần được chấn chỉnh, khắc phục.
Đoàn công tác đã thực hiện giám sát tại khu xử lý nước thải tập trung của khu công nghiệp Tàng Lỏng.
Và công ty cổ phần hóa chất Đức Giang.
Theo đó, dự án xử lý nước thải sẽ thu gom và xử lý nước thải của 8 nhà máy thuộc lưu vực Khe Chom.
Tính đến ngày 30 tháng 7 năm 2018, tổng khối lượng vận hành xử lý nước thải đạt hơn 674.000 mét khối.
Tuy nhiên, hiện việc thu gom nước rỉ từ bãi chứa nguyên vật liệu, bãi xỉ thải chưa được triệt để.
Về công ty cổ phần hóa chất Đức Giang, theo đánh giá của chính quyền địa phương và phản ánh của người dân.
thì khí thải từ nhà máy vẫn gây ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Kết luận buổi giám sát, đại biểu đoàn giám sát của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội cho rằng.
Trạm xử lý nước thải tập trung chưa có sự đầu tư bài bản, chưa đáp ứng được về yêu cầu.
Cả khu công nghiệp có tới 32 doanh nghiệp, trong khi trạm chỉ xử lý được có 8 doanh nghiệp.
Về công ty cổ phần hóa chất Đức Giang, thời gian qua chưa thực hiện nghiêm túc pháp luật về bảo vệ môi trường.
Do đó tỉnh Lào Cai cần chú trọng tìm giải pháp xử lý nước thải của các nhà máy còn lại trong khu công nghiệp.
Yêu cầu công ty cổ phần hóa chất Đức Giang phải chấn chỉnh, thực hiện đúng luật bảo vệ môi trường.